Theo cáo trạng, do cần tiền trả nợ nên Nguyễn Thị Nhung tự giới thiệu với nhiều người bản thân bị can làm việc ở văn phòng chính phủ có nhiều mối quan hệ để đi lừa đảo.
Đối tượng Nhung tự nhận có khả năng mua xe thanh lý của Văn phòng Chính phủ với giá rẻ, làm được sổ đỏ, đất nông nghiệp. Do tin lời Nhung, bị hại đã nhiều lần đưa cho bị can này số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Đến ngày 10 tháng 5 năm 2021, Nhung bị công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội bắt giữ để phục vụ công tác điều tra.